Thưa quý vị, ngày 19 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Chính trị tổ chức Hội nghị cán bộ toàn quốc.
Tổng kết công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ.
Báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có đăng toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng với nhan đề.
Thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp là cơ sở, tiền đề rất quan trọng để góp phần vào thành công Đại hội 13 của Đảng.
Bài phát biểu có đoạn.
Tôi muốn tâm sự nhấn mạnh thêm với các đồng chí, những cán bộ nòng cốt, hạt nhân của Đảng, vốn quý của cách mạng.
Những người con ưu tú của nhân dân, một vài điều rất cơ bản, rất then chốt.
Có ý nghĩa quyết định cho mọi công việc.
Đó là phải làm sao giữ cho được, làm cho đúng theo tư cách đạo đức danh dự của người đảng viên.
Người cán bộ cách mạng, đặc biệt là những người lãnh đạo.
Hội nghị cán bộ toàn quốc của chúng ta đã hoàn thành các nội dung theo chương trình đề ra và đã thành công tốt đẹp.
Chúng ta tin tưởng vững chắc rằng thành công của Đại hội Đảng bộ các cấp nhiệm kỳ 2020-2025 là cơ sở tiền đề rất quan trọng.
Để góp phần vào thành công Đại hội 13 của Đảng.
Thưa quý vị, nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, báo Thanh niên số ra ngày hôm nay có bài viết rất đáng chú ý.
Thương lắm thầy cô vùng bão lũ.
Vâng, đó là khi lũ ập đến, các giáo viên vùng lũ không quản nguy hiểm, người vật lộn tới trường để coi ngó tài sản.
Người băng qua nước lũ tiếp tế lương thực cho đồng nghiệp và cả học sinh. Người thì bỏ mặc gia đình để làm cầu nối thiện nguyện.
Hay như tâm sự của cô giáo Trần.
Thị Yên ở một ngôi trường vùng sâu vùng xa của Thừa Thiên Huế.
Sau 40 ngày chịu bão lũ tàn phá, học sinh nghỉ học, giờ đây nhìn cảnh tan hoang của trường mà mình xót xa vô cùng.
Mình chỉ mong nhận được sự giúp đỡ sao cho bù đắp được những hư hỏng, mất mát mà trường hứng chịu.
Nếu ai đó dành tặng một bông hoa nhân ngày 20 tháng 11.
Mình chỉ mong đổi bông hoa ấy lấy nụ cười của các học sinh và của cả phụ huynh.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác được đăng tải trên báo Lao động.
Thưa quý vị, theo dữ liệu được Ngân hàng Nhà nước công bố vào chiều ngày 19 tháng 11,
Thì đến nay đã có 40 khách hàng tiếp cận được gói tín dụng là 16.000 tỷ đồng cho vay trả lương ngừng việc.
Theo thông tin từ Ngân hàng Nhà nước, thì khách hàng được phê duyệt cho vay vốn khi mà đáp ứng đủ các điều kiện như sau.
Có người lao động đang tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc phải ngừng việc từ một tháng liên tục trở lên.
Trong khoảng thời gian là từ ngày 1 tháng 4 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020 và có doanh thu quý 1 năm 2020 giảm 20% trở lên so với quý 4 năm 2019, hoặc là doanh thu quý liền kề trước thời điểm xét hưởng giảm 20% trở lên so với cùng kỳ năm 2019. Không có nợ xấu tại các tổ chức tín dụng chi nhánh.
Ngân hàng nhà nước ngoài tại thời điểm là ngày 31 tháng 12 năm 2019. Thưa quý vị, nhà nước bỏ tiền làm đường, người phải di rời chịu thiệt thòi.
Vì giá bồi thường khó tiếp cận được với giá.
Thị trường. Trong khi nhiều người có nhà trong hẻm được ra mặt tiền bỗng dưng hưởng lợi lớn khi mà giá trị nhà đất thì lại tăng lên nhiều lần.
Tác giả bài viết trên báo Tuổi Trẻ đặt câu hỏi: mở đường xây cầu, ngàn tỷ tăng thêm, ai được lợi?
Theo các chuyên gia, cần phải áp dụng thu hồi đất hai bên đường và bán đấu giá để làm đường.
Vấn đề đặt ra là làm thế nào để huy động được lượng tiền đủ lớn nhằm đền bù khi mà mở rộng biên giải tỏa.
Có thể nhà nước chỉ bỏ tương ứng tiền đền bù.
Trong phạm vi dự án. Phần mở rộng hai bên đường nên huy động bằng vốn trái phiếu từ người dân hay là những công ty bất động sản.
Và sau khi mở xong con đường thì nhà nước tổ chức bán đấu giá giải đất hai bên đường để thu hồi vốn và trả quyền lợi cho cá nhân hay là tổ chức mua trái phiếu.
Còn trên báo Giao thông số ra hôm nay có bài viết cần soi lại việc chi hàng ngàn tỷ trợ giá xe buýt.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm tiếp tục xin bổ sung thêm 128 tỷ đồng, nâng tổng số tiền trợ giá xe buýt năm 2020 lên khoảng 1.278 tỷ đồng.
Lý do của việc xin thêm này được cho là do số lượng hành khách đi xe buýt sụt giảm nghiêm trọng do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong khi đó, cũng từ đầu năm đến nay tại nhiều tỉnh thành như Thừa Thiên Huế, Cần Thơ, Đồng Tháp liên tục khai trương các tuyến xe buýt không trợ giá.
Chất lượng cao và đã đi vào hoạt động rất hiệu quả.
Nội dung chi tiết mời quý vị khán giả đón đọc trên trang 2 và trang